Liên quan đến việc thu hồi đất tại khu du lịch núi Hàm Rồng, huyện Sapa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức họp báo công bố dừng các hoạt động đón khách du lịch.
Tại khu du lịch này để thực hiện cưỡng chế, đồng thời kêu gọi khách du lịch không đến gần để bảo đảm an toàn.
Theo đó, do đơn vị chủ đầu tư dự án là công ty cổ phần du lịch cao su Hàm Rồng chậm tiến độ đầu tư 4 năm theo kế hoạch.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra quyết định tạm dừng hoạt động đón khách và thu hồi giấy phép đầu tư theo quy định để tiếp tục đầu tư phát triển.
Thời gian từ 7 giờ ngày 13 tháng 12 đến khi thực hiện xong việc cưỡng chế thu hồi trong thời gian này.
Ubnd huyện Sapa sẽ thành lập một tổ công tác ở khu vực đầu đường rẽ vào khu du lịch núi Hàm Rồng để thông báo và hướng dẫn khách du lịch.
Sau khi thu hồi, Ủy ban nhân dân huyện Sapa sẽ tiếp nhận toàn bộ khu du lịch núi Hàm Rồng cùng với các cán bộ công nhân viên tại đây.
Và bố trí công việc phù hợp với những cán bộ nhân viên nào không tiếp tục làm việc sẽ được nghỉ giải quyết theo quy định của pháp luật.